Và Nghị định số 169 năm 2018, Bộ Y tế đã cấp phép sử dụng tạm thời cho hai bộ sinh phẩm nói trên trong thời hạn 6 tháng vào ngày 4 tháng 3 năm 2020 để sử dụng trong xét nghiệm sàng lọc. Việc cấp phép này đã đảm bảo đáp ứng nhu cầu xét nghiệm tại thời điểm rất khó khăn khi tiếp cận với nguồn cung ứng sinh phẩm trên thế giới. Đến ngày 4 tháng 12 năm 2020, Bộ Y tế đã có quyết định số 5071 cấp phép lưu hành 5 năm đối với bộ sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 chung loại Life Power VA SARS-CoV-2 No. 1 RT-PCR Kit của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á. Cũng tại quyết định trên, Bộ Y tế cấp phép lưu hành cho sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2 chung loại One Step RT-PCR COVID-19 Kit Thái Dương Multiplex 3 Target Range version 1.0 của Công ty Cổ phần Sao Thái Dương. Tính đến ngày 20 tháng 12 năm 2021, Bộ Y tế đã cấp phép 146 sinh phẩm xét nghiệm SARS-CoV-2, trong đó có 46 sinh phẩm xét nghiệm vật liệu di truyền PCR LAMP.
Tương tự như sản phẩm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và Công ty Cổ phần Sao Thái Dương.
Bao gồm 7 sinh phẩm sản xuất trong nước và 39 sinh phẩm nhập khẩu.
Bộ Y tế xác định việc cấp phép cho nhiều sản phẩm là để tăng cường nội địa hóa.
Chủ động nguồn cung và tạo sự cạnh tranh về giá sinh phẩm xét nghiệm.
Tất cả sản phẩm cấp phép đều đã được đánh giá đạt yêu cầu, đáp ứng tiêu chuẩn chất lượng của Việt Nam.
Và đảm bảo đúng theo các quy định hiện hành.
Các sản phẩm sau khi được cấp phép đều được theo dõi chất lượng và tính ổn định.
Với danh mục các sinh phẩm do Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố và đưa vào danh sách sử dụng khẩn cấp EUL.
Các công ty mong muốn sản phẩm của mình được đưa vào danh sách của WHO thì nộp hồ sơ đề nghị WHO xem xét.
Tuy nhiên, mỗi quốc gia tổ chức đều xây dựng tiêu chí và yêu cầu về hồ sơ sản phẩm khác nhau.
Về việc chấp thuận lưu hành sinh phẩm.
Các công ty có nhu cầu lưu hành sử dụng tại quốc gia và tổ chức nào sẽ nộp hồ sơ theo quy định của từng tổ chức quốc gia đó.
Do vậy, việc cấp phép của Bộ Y tế đối với sản phẩm của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Và các nhà sản xuất khác không phụ thuộc vào danh sách do WHO công bố.
Tính đến nay, đối với sinh phẩm xét nghiệm PCR, theo danh sách EUL của WHO, có 23 sản phẩm được phê duyệt.
Trong khi đó, tại châu Âu đã chấp thuận 589 loại sinh phẩm, Mỹ chấp thuận sử dụng 276 loại sinh phẩm.
Hàn Quốc chấp thuận sử dụng trong nước 31 sinh phẩm.
Giá sinh phẩm xét nghiệm phải thông qua đấu thầu công khai, minh bạch.
Theo quy định của luật giá, trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm không thuộc trong danh mục mặt hàng phải quản lý giá.
Giá trang thiết bị y tế và sinh phẩm xét nghiệm được xác định thông qua đấu thầu và giá các sản phẩm khác nhau.
Theo từng thời điểm và số lượng mua sắm, khả năng cung ứng.
Bộ Y tế đã hướng dẫn đôn đốc yêu cầu các doanh nghiệp cung ứng trên thị trường.
Triển khai thực hiện việc công khai giá trang thiết bị y tế và công khai kết quả trúng thầu.
Hiện tại, trên cổng công khai giá trang thiết bị y tế đã có trên 1.600 doanh nghiệp thực hiện công khai giá bán.
Giá niêm yết theo quy định của luật giá.
Có trên 60.000 mặt hàng trang thiết bị y tế công khai giá, 8.256 thiết bị y tế, 36.191 vật tư y tế, 15.584 IVD và 93.253 kết quả trúng thầu.
Cùng thời điểm, công ty cổ phần công nghệ Việt Á niêm yết giá trên cổng công khai giá là 470.000 đồng một sản phẩm.
Thì công ty cổ phần Sao Thái Dương niêm yết giá loại xét nghiệm PCR là 300.000 đồng một sản phẩm.
Và xét nghiệm làm có giá 385.000 đồng một sản phẩm.
Công ty Amphaco USA có giá 179.000 đồng một sản phẩm.
Có 15 sản phẩm PCR nhập khẩu đã được cấp phép đăng ký và niêm yết giá từ 280.000 đồng đến 600.000 đồng một sản phẩm.
Thông tin này đã được công khai trên cổng công khai giá để các địa phương, cơ sở y tế nắm bắt, tham khảo khi xây dựng kế hoạch.
Và thực hiện mua sắm, đấu thầu, sử dụng sản phẩm phục vụ nhu cầu phòng chống dịch mà không phải là giá bắt buộc áp dụng.
Các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm đấu thầu theo đúng quy định và chịu trách nhiệm về kết quả thực hiện.
Bộ Y tế đã có nhiều văn bản yêu cầu các nhà cung cấp kinh doanh trang thiết bị y tế thực hiện nghiêm việc công khai.
Cập nhật về giá trang thiết bị y tế, bảo đảm chính xác và đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định.
Trong đó đề nghị công khai giá bán đến đơn vị nhỏ nhất.
Ví dụ, đối với trang thiết bị y tế chẩn đoán in vitro, đề nghị công khai giá đến một đơn vị xét nghiệm.
Trong trường hợp bất khả kháng có thể biến động về giá nếu có do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Đề nghị các đơn vị chủ động rà soát, cập nhật và chịu trách nhiệm về giá niêm yết trên cổng điện tử công khai giá.
Ngoài ra, Bộ Y tế thực hiện nhiều biện pháp để đảm bảo nguồn cung và giảm giá.
Trong đó, tập trung ưu tiên đẩy mạnh việc cấp giấy phép nhập khẩu và sản xuất trong nước.
Để tăng số lượng mặt hàng cung ứng trên thị trường nhằm tăng sự cạnh tranh, giảm giá sản phẩm.
Mặt khác, Bộ Y tế cũng đã hướng dẫn các đơn vị địa phương gộp mẫu 10, 15.
Cho một xét nghiệm PCR để giảm chi phí xét nghiệm.
Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị các đơn vị sản xuất và kinh doanh xem xét giảm giá bán sinh phẩm xét nghiệm.
Để hỗ trợ cho các đơn vị chống dịch. Đến nay, về cơ bản hầu hết các sản phẩm đã được giảm giá.
bộ y tế đã chỉnh chính phủ bàn hành nghị định số chín mươi tám năm hai nghìn hai mươi một
hai mươi một có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Trong đó, quy định giá sinh phẩm xét nghiệm thuộc mặt hàng quản lý giá.
Chính phủ cũng đã trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội đưa trang thiết bị sinh phẩm y tế.
Phòng chống dịch COVID-19 và mặt hàng bình ổn giá.
Các địa phương đơn vị chủ động mua sắm, đấu thầu sinh phẩm theo quy định.
Công tác phòng chống dịch ở Việt Nam được thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ.
Các địa phương chủ động mua sắm, đấu thầu trang thiết bị y tế đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch trên địa bàn. Việc thực hiện mua sắm vật tư, trang thiết bị, sinh phẩm y tế.

Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Y tế đã có các văn bản hướng dẫn các địa phương, đơn vị thực hiện mua sắm trong phòng chống dịch.
Trên cơ sở đó, các địa phương đơn vị phải thực hiện việc đấu thầu mua sắm theo các quy định hiện hành của nhà nước và tự chịu trách nhiệm về việc mua sắm này.
Bộ Y tế đã có các công văn với các đơn vị sản xuất, nhập khẩu và cung ứng sinh phẩm xét nghiệm.
Nghiêm cấm việc tăng giá hoặc đầu cơ tích trữ và nghiêm túc thực hiện việc cập nhật, rà soát, công khai minh bạch về giá trên cổng điện tử công khai giá.
Đồng thời chịu trách nhiệm về giá công bố và tính chính xác đầy đủ các thông tin liên quan đến hàng hóa theo quy định.
Vi phạm của công ty Việt Á rất nghiêm trọng.
Đối với những vấn đề liên quan đến tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm trong công tác phòng dịch.
Thời gian qua, Bộ Y tế đã có nhiều văn bản chỉ đạo chấn chỉnh cho công tác mua sắm, đấu thầu và sử dụng trang thiết bị phòng chống dịch.
Trong đó có sinh phẩm xét nghiệm.
Bộ trưởng Bộ Y tế đã có các văn bản đề nghị đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy và đồng chí Chủ tịch Ủy ban dân các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị có liên quan quán triệt sâu sắc các văn bản chỉ đạo của nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và của Bộ Y tế về công tác đấu thầu, mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lãng phí, tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm và kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc bộ và Sở Y tế các tỉnh thành.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị có liên quan ra soát lại kế hoạch mua sắm đảm bảo đủ số lượng, đúng chủng loại, phù hợp với tình hình mới.
Thực hiện công tác đấu thầu mua sắm thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Đặc biệt là các mặt hàng phục vụ cho công tác phòng chống dịch đúng quy định, đảm bảo công khai minh bạch trong đấu thầu mua sắm.
Trong đó, ngày 18 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn về việc phòng chống tham nhũng tiêu cực, lợi ích nhóm trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Ngày 23 tháng 9 năm 2021, Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch COVID-19.
Việc nâng khống giá bộ xét nghiệm COVID-19 của Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á là rất nghiêm trọng, cần phải được xử lý nghiêm minh.
Ngay trong cuộc họp mới đây, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ, ngành tư pháp chủ động đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lợi ích nhóm, đồng thời làm rõ các sai phạm liên quan.
Thủ tướng chống tham nhũng lợi ích nhóm trong xây dựng thể chế.
Bộ Tư pháp tổ chức hội nghị toàn quốc triển khai công tác tư pháp năm 2022 theo hình thức trực tuyến tại điểm cầu chính ở Hà Nội.
Và 63 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố trong cả nước.
Nhiều lần, Thủ tướng nhấn mạnh cần tích cực tham gia phòng chống tham nhũng, tiêu cực, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Góp phần nâng cao uy tín của Việt Nam về chất lượng và các quy định pháp luật.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu bộ ngành tư pháp phải đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên trong toàn hệ thống.
Thủ tướng cho rằng ngành tư pháp tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa bộ với các bộ ngành địa phương, hội luật gia, hội luật sư.
Tranh thủ trí tuệ các chuyên gia, người dân, doanh nghiệp và tham khảo kinh nghiệm quốc tế để thực hiện thật tốt công tác tư pháp trong thời gian tới.
Người đứng đầu Chính phủ ghi nhận các đề xuất kiến nghị của Bộ Tư pháp, ngành tư pháp và các địa phương liên quan lĩnh vực tư pháp.
Đồng thời, khuyến khích các ngành địa phương tiếp tục mạnh dạn phản ánh, đề xuất tháo gỡ những vấn đề nảy sinh trong cuộc sống.
Tất cả vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của nhân dân, vì lợi ích quốc gia, dân tộc.
Có thể nói, việc nâng khống giá bộ xét nghiệm COVID-19 của công ty cổ phần công nghệ Việt Á là rất nghiêm trọng, cần phải được xử lý nghiêm minh.
Trước tình trạng diễn biến dịch bệnh vẫn đang trở nên phức tạp, nhu cầu về vật tư, thiết bị y tế trên toàn quốc đều ở mức cao.
Thì việc quản lý và đảm bảo không có tiêu cực, lợi ích nhóm là điều rất cần thiết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.